Liên minh châu Âu đã thông qua gói trừng phạt thứ 10 nhằm vào 121 cá nhân và thực thể Nga.
Theo đó, các cá nhân trong diện bị trừng phạt sẽ bị phong tỏa tài sản tại EU và không được cấp thị thực nhập cảnh EU.
Điện Kremlin vào ngày hôm qua đã chỉ trích EU, khẳng định tất cả những biện pháp này đều rất vô lý.
Điện Kremlin cho rằng các nước phương Tây đang cố tìm thêm cá nhân và thực thể để trừng phạt.
Đồng thời nhấn mạnh việc đưa cá nhân và thực thể của Nga không liên quan vào danh sách trừng phạt là hết sức vô lý.
Trong một diễn biến liên quan, Đức cho biết nghiên cứu đề xuất gói trừng phạt thứ 11 nhằm vào Nga.
Mục đích chính của Đức là ngăn chặn các mặt hàng nằm trong diện bị châu Âu cấm vận tiếp tục chảy vào Nga thông qua các nước thứ ba.
Berlin cũng đề xuất đưa các công ty hoặc cá nhân giúp Nga lách lệnh cấm vận vào diện.